Xin kính chào quý vị khán giả. Mưa rải rác vẫn diễn ra tại một số tỉnh thành ở miền Bắc và Thanh Hóa.
Nhiều tuyến phố khả năng vẫn bị ngập trong nước. Đó là tình hình thời tiết của ngày hôm nay.
Tuy nhiên thì đến chiều tối khả năng là sẽ tạnh ráo.
Và thêm một lưu ý nữa đó là mưa lớn trong nhiều ngày thì nước lũ lên cao.
Thì quý vị hãy thường xuyên theo dõi các thông tin về tình hình thời tiết.
Và tuyệt đối là không di chuyển đến gần những khu vực nguy hiểm.
Các ngầm tràn nơi ngập sâu, nước chảy xiết vào vùng sạt lở.